Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết, tỉnh vừa tổ chức thành công phiên đấu giá khu đất vàng gần khu vực dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, thu về gần 1.270 tỷ.
Đây là số tiền đấu giá quyền sử dụng đất lớn nhất từ trước đến nay mà tỉnh Đồng Nai thực hiện.
Khu đất rộng gần 50 ha nằm tại vị trí mặt tiền tỉnh lộ 769 thuộc xã Bình Sơn, huyện Long Thành, giáp danh dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Tham dự phiên đấu giá có 7 doanh nghiệp đăng ký với giá khởi điểm 612,5 tỷ đồng.
Sau 3 vòng đấu giá, kết quả Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Thuận lợi tỉnh Bình Dương đã trúng đấu giá.
Ngoài bán đấu giá khu đất trên, hiện nay tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt kế hoạch đấu giá 39 thửa đất vàng tại 6 huyện thành phố trên địa bàn với diện tích khoảng 300 ha.
Dự kiến số tiền thu về từ đấu giá những khu đất này hàng ngàn tỷ đồng.
Tỉnh Đồng Nai cho biết, số tiền thu được từ đấu giá đất vàng sẽ được tỉnh đầu tư cho các công trình giao thông trọng điểm tại thành phố Biên Hòa, huyện Long Thành, Nhơn Trạch, huyện Thống Nhất.